Với hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi, Nguyễn Văn Sang, 39 tuổi, trú tại khu phố 4, thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã bị công an huyện Tân Châu bắt giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, bé gái 15 tuổi trú tại huyện Châu Thành đã đến công an thị trấn Tân Châu tố cáo cháu bé bị đối tượng Sang chủ quán ốc có hành vi hiếp dâm.
Tại cơ quan điều tra, Sang khai nhận vào giữa tháng 6 năm 2022, bé gái trên đã đến làm thuê và ở lại quán để phụ giúp cho Sang bán quán nhậu ốc.
Khoảng đêm ngày 1 tháng 7, sau khi uống rượu xong, Sang có hành vi sàm sỡ để thực hiện hành vi hiếp dâm nhưng bị cháu bé chống cự.